cơ quan công an thu giữ mười sáu điện thoại di động bốn mươi ba triệu đồng và một số tài liệu khác có liên quan
Chuyển qua bằng Zalo cho em. Sau đó em ghi ra giấy và do xong con nào trúng là em điền vô trong đó. Rồi em cộng trừ cái tiền ăn thua ra, ngày mai em đi gửi cho em đi trả cho họ. Em thua bảng 14 bảng và lượng tiền trên dưới 25 đến 20 triệu. Trước đó, Công an thành phố Đồng Hới cũng đã đấu tranh thành công chuyên án triệt phá tụ điểm đánh bạc bằng hình thức số lô, số đề qua ứng dụng tin nhắn Zalo với 17 đối tượng có liên quan. Cơ quan công an thu giữ 16 điện thoại di động, 43 triệu đồng và một số tài liệu khác có liên quan. Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ nhiều tin nhắn, bảng đề trong máy điện thoại.
Mà các thư ghi đề chuyển đến qua ứng dụng Zalo đến máy điện thoại của đối tượng Lê Minh Khánh là khoảng 240 triệu đồng.
Việc các đối tượng triệt để áp dụng công nghệ cao để phục vụ cho việc đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng gây khó khăn cho việc thu thập tài liệu, chứng cứ. Đối với loại tội phạm này thì hoạt động rất là tinh vi, sử dụng ứng dụng Zalo để chuyển bằng đề cho nhau cũng như.
Tạo các cái nhóm để mà chuyển số lô đề thì gây khó khăn cho sự phát hiện của cơ quan chức năng. Đây là loại tội phạm hoạt động công nghệ cao. Tuy nhiên thì bằng sự nỗ lực kiên quyết, kiên trì tấn công tội phạm thì cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sự đã tiến hành phát hiện, đấu tranh, triệt phá với loại tội phạm này. Thì bước đầu thì các đối tượng tại cơ quan điều tra đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2020 đến nay, lực lượng công an Quảng Bình đã triệt phá được gần 250 vụ án.
Chuyên án liên quan đến tội phạm và tên nạn cờ bạc, bắt giữ gần 900 đối tượng, thu giữ gần 1,9 tỷ đồng.
Trong đó đã khởi tố 38 vụ với hơn 170 bị can, xử phạt hành chính hàng trăm đối tượng khác.
Các đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thường sử dụng công nghệ cao để nhằm qua mắt lực lượng chức năng để đánh số lô, số đề, sóc đĩa, tôm cua, bầu cá. Phòng cảnh sát hình sự đã trực tiếp.
Tham mưu cho Công an tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các lực lượng chức năng, công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, rà soát các cái đối tượng hình sự điều hành các đường dây tổ chức tội phạm đánh bạc qua mạng internet, cá độ, các cái tội phạm đánh bạc để đấu tranh triệt để các cái đối tượng này, làm xóa bỏ các cái tụ điểm đánh bạc phức tạp ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Bình. Có thể nói, hệ lụy mà nạn cờ bạc để lại cũng tương đối nặng nề. Chính vì vậy, cùng với việc kiên quyết đấu tranh với